Vì mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, một thanh niên đã ngang nhiên đánh một cô gái tại tiệm spa thuộc quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nơi cô gái này làm việc.
Ngay sau đó, công an địa phương đã nhanh chóng vào cuộc và xác định được danh tính của nam thanh niên nói trên.
Điều khiến cho nhiều người dân bất bình ở đây chính là thái độ và hành động hung hãn của nam thanh niên đối với người đã từng là bạn gái của mình.
Đây là đoạn clip được đăng tải lên mạng xã hội vào chiều ngày 1 tháng 7.
Hình ảnh từ đoạn clip cho thấy một nam thanh niên đi vào tiệm spa và đấm đá liên tục vào cô gái đang ngồi bàn lễ tân.
Bị tấn công bất ngờ, cô gái chỉ biết ôm đầu kêu la thảm thiết.
Mặc dù có người can ngăn nhưng thanh niên này vẫn tiếp tục lao vào hành hung cô gái thêm lần nữa.
Sau đó thản nhiên bỏ đi như chưa có chuyện gì xảy ra.
Nhận được tin báo, công an phường Bình Thuận, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Đối tượng tên là Trần Văn Khánh, sinh năm 1995.
Là có nhà ở tại số 107 đường Đoàn Khuê, phường Khuê Mỹ, thành phố Đà Nẵng.
Công an phường đã chủ động báo cáo với vụ việc với lãnh đạo và lập hồ sơ để xử lý theo quy định pháp luật.
Tại công an quận Hải Châu, ban đầu Trần Văn Khánh chỉ thừa nhận do bạn gái cũ không trả hai con mèo.
Nên bực tức dẫn đến không kiềm chế được cảm xúc.
Khánh còn nhắn tin thách thức nạn nhân báo công an vì Khánh quen biết rất nhiều, không ai làm gì được.
Qua làm việc với cơ quan điều tra.
Khánh thừa nhận nguyên nhân thực sự dẫn đến hành vi đánh bạn gái rất hung hãn của mình.
Nguyên nhân là mâu thuẫn về chuyện tình cảm và dùng tay dùng chân đánh vào đầu, cổ, vai.
Nói trên mạng mà để quen biết công an quận Hải Châu thì hoàn toàn không đúng sự thật.
Sau sự việc đó thì tôi nhận thấy hành vi của mình là hoàn toàn sai trái.
Hành vi côn đồ của Trần Văn Khánh đang được cơ quan điều tra.
Tích cực làm rõ. Có một điều chắc chắn rằng xã hội không bao giờ tiếp tay dung dưỡng cho những hành vi bạo lực.
Và mọi việc làm tương tự gây tổn hại đến sức khỏe của người khác sẽ phải chịu sự nghiêm trị của pháp luật.